Tranh hàng trống là một trong các dòng tranh dân gian tiêu biểu của Việt Nam, nhưng đang dần bị mai một và thất truyền.
Hiểu được điều đó, nhóm bạn trẻ S River đã cùng nhau tập hợp lại những tư liệu quý giá của tranh Hàng Trống.
Cùng những sáng tạo khoa học để tạo nên dự án Họa sắc Việt.
Sự kiện ra mắt cuốn sách Họa sắc Việt từ tranh Hàng Trống tại Trung tâm Văn hóa Pháp Hà Nội.
Được coi là điểm khởi đầu để giới trẻ tiếp cận và giữ gìn tranh Hàng Trống nói riêng cũng như là nghệ thuật của dân tộc nói chung.
Buổi tọa đàm ra mắt sách Họa sắc Việt từ tranh Hàng Trống mang thông điệp mở kho dân gian tiếp tế ngành thiết kế.
Với sự góp mặt của nhà nghiên cứu tranh dân gian Hàng Trống, ông Phan Ngọc Khuê, tác giả của cuốn sách.
Chị Trịnh Thu Trang và bạn Trịnh Văn Công, thành viên nhóm S River đã diễn ra trong không khí trao đổi cởi mở và tích cực.
Những cách nhìn hiện đại, hướng đi mới về việc ứng dụng những họa tiết, màu sắc của tranh Hàng Trống vào sản phẩm đời thường.
Như bìa sổ tay, giấy bọc quà và xa hơn là lên các sản phẩm thiết kế thời trang và làm đồ handmade đã được chia sẻ trong suốt buổi tọa đàm.
Việc ứng dụng họa tiết và màu sắc của tranh Hàng Trống vào những cái thiết kế hiện đại.
Nó sẽ mang đến một cái nguồn sinh khí mới để không chỉ là những người yêu mến về nghệ thuật.
Truyền thống và kể cả những bạn trẻ cũng yêu mến và sử dụng những cái sản phẩm ứng dụng có cái họa tiết truyền thống như vậy.
Với mong muốn mang dòng tranh Hàng Trống tiếp cận đông đảo công chúng, những nhà thiết kế và đặc biệt là giới trẻ.
Họa sắc Việt từ tranh Hàng Trống đã tập hợp những dữ liệu được số hóa thành bảng mã màu, file vector họa tiết.
Cùng hướng dẫn kết hợp màu sắc và cách ứng dụng trên thiết kế đương đại.
Giúp hình thành cơ sở cho các tác giả phát triển những ý tưởng từ họa tiết của các dòng tranh dân gian khác trong tương lai.
Thứ nhất là tôi sẽ đồ lại những cái hình trên tranh hàng trống.
Sau đó là chọn lọc những họa tiết tốt và có khả năng ứng dụng cao.
Sau đó là đưa vào sản phẩm.
Thì cách đưa sản phẩm tức là mình sẽ họa tiết đó sẽ có những cái móc nối liên quan đến sản phẩm.
Ví dụ như là làm bao bì bánh gạo chẳng hạn.
Thì tôi sẽ chọn sử dụng bức tranh Canh Đông Vi Bảng.
Đó là một quá trình làm nông của người dân Việt Nam trước đây.
Thì nó sẽ ứng dụng một cách hợp lý và làm cho người.
Dùng hay người xem cảm giác thích thú.
Rất khâm phục các cái bạn của cái dự án làm cái sách này.
Mà cái tiếp cận của họ rất là trẻ trung, rất là mới.
Tức là những cái họa tiết hay là những cái tranh dân gian như thế.
Mà lại được sử dụng không phải ở cái phần gốc của nó ban đầu của nó.
Tôi cho rằng cách tiếp cận như thế thì không chỉ làm cái mới.
Mà nó còn giúp duy trì cái đưa cái sản phẩm văn hóa.
Của dân tộc ấy vào gần gũi hơn với cuộc sống.
Buổi tọa đàm ra mắt sách đã trở thành sợi dây kết nối giữa những giá trị truyền thống.
Với những con người trẻ đang khao khát được làm tươi mới và đậm đà hơn những giá trị truyền thống.